Người phát ngôn của Tổng thống Nga Putin Dmitry Peskov vào ngày 4 tháng 8 nhấn mạnh rằng Nga sẽ đạt được các mục tiêu của mình bất kể Ukraine có sẵn sàng nhượng bộ hay không.
Ông Peskov cho biết Ukraine có thể chấm dứt cuộc xung đột đang diễn ra bất cứ lúc nào bằng cách chấp nhận các điều kiện của Nga.
Ông Peskov giải thích thêm rằng vào cuối tháng 3, hai nước đã gần giải quyết được những khác biệt của họ theo cách mà Nga có thể chấp nhận được.
Nhưng bản dự thảo thỏa thuận được chuẩn bị cho cuộc họp đã bị phía Ukraine phản ứng. Kiev cắt đứt các cuộc đàm phán với Moscow sau khi cáo buộc Nga phạm tội ác chiến tranh, một cáo buộc mà Nga cho rằng là dựa trên bằng chứng bịa đặt.
Bà lãnh đạo Ukraine khẳng định rằng các cuộc đàm phán chỉ có thể được nối lại sau khi Nga bị đánh bại trên chiến trường với sự trợ giúp của vũ khí phương Tây.